Tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Về việc sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết số 11 ngày 6 tháng 1 năm 2012 của Bộ Chính trị khóa 11.
Về phương hướng nhiệm vụ phát triển thủ đô Hà Nội giai đoạn hai nghìn.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị.
Trong 5 năm giai đoạn 2012-2016, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô đã nỗ lực phấn đấu.
Vận dụng sáng tạo, tập trung chỉ đạo thực hiện quyết liệt có hiệu quả nghị quyết 11 của Bộ Chính trị.
Những kết quả nổi bật đạt được trên nhiều lĩnh vực.
Kinh tế duy trì tăng trưởng khá, cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng hướng.
Năm năm 2011 đến 2015, tổng sản phẩm trên địa bàn tăng bình quân 7,57% một năm.
Vượt khoảng 2,56% so với mức tăng bình.
Quân chung cả nước, chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI của Hà Nội có cải thiện đáng kể.
Năm 2016 xếp thứ 14 trên 63, tăng 37 bậc so với năm 2015.
Tổng thu ngân sách nhà nước 5 năm đạt trên 755.000 tỷ đồng, tăng bình quân 7,3% một năm.
Công tác quy hoạch, xây dựng, quản lý và phát triển đô thị có nhiều tiến bộ.
Đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng đô thị đạt kết quả tích cực.
Quản lý tài nguyên bảo vệ môi trường được tăng cường.
Văn hóa xã hội, giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ tiếp tục phát triển.
Nhiều chỉ tiêu chủ yếu dẫn đầu cả nước.
Chất lượng chăm sóc sức khỏe nhân dân được cải thiện.
An sinh xã hội được đảm bảo.
Chính trị xã hội trên địa bàn luôn ổn định.
An ninh quốc phòng được củng cố vững chắc.
Đối ngoại, hợp tác hội nhập quốc tế tiếp tục được đẩy mạnh phát triển.
Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng và xây dựng hệ thống chính trị gắn với đẩy mạnh việc học tập.
Làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh có chuyển biến mạnh và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Mặc dù còn một số hạn chế khuyết điểm ở từng lĩnh vực, từng địa bàn.
Nhưng bằng việc xây dựng các chương trình kế hoạch, đề án công tác cụ thể.
Có bước đi lộ trình phù hợp, vận dụng sáng tạo các quan điểm chỉ đạo.
Phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ và giải pháp trọng tâm.
Chủ động nghiên cứu đề xuất những cơ chế chính sách đặc thù để giải quyết có hiệu quả.
Phù hợp với yêu cầu thực tiễn thủ đô.
Mục tiêu tổng quát từ nay đến năm 2020, Hà Nội tiếp tục vận dụng sáng tạo nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Nghị quyết 11 của Bộ Chính trị gắn với thực hiện hiệu quả nghị quyết Đại hội 16 của Đảng bộ thành phố.
Thảo luận tại hội nghị, các đại biểu nhất trí đánh giá cao những nỗ lực.
Cố gắng và thành tích của Hà Nội trong giai đoạn vừa qua.
Đồng thời đưa thêm nhiều ý kiến phân tích chỉ rõ từng vấn đề trên cơ sở tìm hướng tháo gỡ.
Khắc phục những khó khăn tồn tại hiện có, điều chỉnh các giải pháp phù hợp.
Góp phần để thủ đô xứng đáng với vai trò đầu tàu, trung tâm phát triển vùng đồng bằng sông Hồng và cả nước.
Phát biểu kết luận hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Thủ đô Hà Nội là trung tâm đầu não chính trị, hành chính quốc gia.
Với lịch sử văn hóa trải dài nhiều ngàn năm từ thời cố đô Cổ Loa cho đến nay.
Phải làm sao giữ được bản sắc riêng của Hà Nội, giữ được hồn cốt của dân tộc.
Xứng đáng với hình ảnh thủ đô thanh lịch, văn minh, mang chiều sâu văn hóa.
tôi nói lại đây là nguồn lực tinh thần

Mạnh của chúng ta chứ không phải chỉ có tiền.
Tổng Bí thư nêu rõ, Đảng bộ, chính quyền nhân dân thủ đô cần hết sức chú ý bảo đảm an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, đặc biệt trong công tác quản lý dân cư, quản lý đất đai đô thị.
Bên cạnh đó, trong công tác đối ngoại quốc tế phải luôn được chú trọng.
Bởi thủ đô là bộ mặt của đất nước, quốc gia.
Công tác đối ngoại ở đây.
Không chỉ cho riêng Hà Nội mà cho cả đất nước.
Về công tác xây dựng Đảng, nhà nước và hệ thống chính trị, Tổng Bí thư đề nghị.
Hà Nội phải gương mẫu đi đầu.
Mấy lần xuống làm việc các đồng chí đã nói.
Phải là một cái đảng bộ tiêu biểu.
Bác Hồ nói rồi, phải là Đảng bộ tiêu biểu, là Đảng bộ gương mẫu nhất cả nước cơ mà.
Kỷ luật kỷ cương phải cho nghiêm minh.
Đồng thời thu hút mọi nguồn lực, mọi tinh hoa của đất nước vào đây để xây dựng thủ đô, xây dựng đất nước.
Cuối cùng nó phải là trở thành một cái thành phố thủ đô.
Thành phố rồng bay, Thăng Long đấy.
Thăng Long là rồng bay lên nhé. Là thành phố Văn Hiến, thành phố Thanh Lịch, thành phố Hòa Bình.
Với các kiến nghị của Thành ủy Hà Nội.
Thay mặt Bộ Chính trị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Bộ Chính trị đồng ý về nguyên tắc toàn bộ các kiến nghị đã được nêu trong báo cáo và tại buổi làm việc.
Trong đó đặc biệt là hai điểm.
Cơ chế đặc thù cho thủ đô và tăng cường phân cấp phân quyền.
Trên một số lĩnh vực công tác.
Bộ Chính trị sẽ ban hành kết luận tiếp tục thực hiện nghị quyết 11.
Trên cơ sở chung, thủ đô Hà Nội phát huy những gì đã đạt được.
Phối hợp chặt chẽ với các bộ ban ngành liên quan.
Việc nào làm được thì triển khai ngay.
Kết hợp thực hiện thắng lợi nghị quyết 11 của Bộ Chính trị.
Với nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố nhiệm kỳ.